Quyết của Quốc hội về thí điểm không tổ chức Hội đồng Nhân dân tại các phường thuộc quận, thị xã của Hà Nội.
Sau khi thảo luận cho ý kiến thì các đại biểu cũng đã bày tỏ sự nhất trí cao với đề án thí điểm này.
Đa số các đại biểu đều ủng hộ việc thí điểm đề án không tổ chức Hội đồng Nhân dân.
Tại các phường thuộc quận, thị xã của Hà Nội.
Tuy nhiên đại biểu cũng băn khoăn.
Khi mà chúng ta không tổ chức hội đồng nhân dân cấp phường.
Thì cái chức năng nhiệm vụ của đại biểu Hội đồng nhân dân cấp phường này sẽ được thực hiện.
Trên cùng một cấp thì tôi đề nghị là chỗ này chúng ta xem thử có thiết chế ra cái mẫu gì không.
Chắc chắn là phải tăng đại biểu của Hội đồng nhân dân.
Không thì mới làm được, chứ không không không thì khó.
Thứ hai nữa là có khả năng cũng phải tăng chuyên trách.
Phải thực hiện đầy đủ chức năng, nó phải giám sát các thứ này nọ nữa.
Trả lời băn khoăn của chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại.
Ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Trong đề án thì trong quá trình làm thì.
Các chuyên gia.
Các nhà khoa học và đặc biệt là chúng tôi lấy ý kiến người dân.
Sau này sẽ tăng cái thẩm quyền cho tổ đại biểu của Hội đồng nhân dân quận.
Mà phụ trách ở cái phường này.
Sẽ làm cái nhiệm vụ của hội đồng nhân dân ở các phường.
Thì báo cáo các đồng chí là cái tăng cái nhiệm vụ lên để liên quan đến giám sát.
Vấn đề thứ hai là sẽ tăng cường cái quyền hạn.
Nhiệm vụ giám sát của tổ chức chính trị xã hội cung cấp.
Đó là Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể.
Tôi đề nghị là làm rất rõ cái mô hình.
Của cái Ủy ban nhân dân phường khi không có hội đồng nhân dân là sao?
Ở đây là cái ủy ban hành chánh hay ủy ban nhân dân.
Thực sự ra là Ủy ban nhân dân thì nó khác với ủy ban hành chánh.
Mà ở đây hình như nhiệm vụ của chúng ta là Ủy ban hành chánh.
Nhưng mà thôi, có lẽ là do nhiều lý do về dấu mộc.
Thì ta gọi là Ủy ban nhân dân.
Đúng là cái hoạt động sau này thì nó hoạt động như là cái ủy ban hành chính.
Nhưng mà tính đi tính lại thì quyết định là vẫn lấy cái tên là Ủy ban nhân dân.
Nếu như chúng ta thay đổi cái tên gọi là Ủy ban hành chính.
Thì toàn bộ hồ sơ lý lịch của dân cư độ khoảng 5 triệu người.
Thì sau này sẽ phải đính chính thay đổi.
Thế và toàn bộ các cái phần mềm mà hiện nay mà dữ liệu dân cư.
Thế rồi các cái phần mềm nền của chúng tôi.
Dữ liệu cốt lõi của chúng tôi đã hoàn thành được 4 trên 6 dữ liệu cốt lõi.
Thì báo cáo các đồng chí là phải thay đổi lại toàn bộ.
Thế cho nên và cái nữa là toàn bộ các cái giấy tờ trong sổ đỏ.
Với chứng minh thư của người dân được cấp thì cũng phải thay đổi toàn bộ.
Ngày mai tiếp tục chương trình phiên họp thứ 38.
Dự kiến, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về một số vấn đề.
Đang được dư luận quan tâm như báo cáo nghiên cứu khả thi.
Về dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1.
Việc chuyển đổi mục đích sử dụng đất rừng tại dự án hồ chứa nước Capet.
Biết.
Thưa quý vị, bên lề Đại hội đồng IPU 141 tại Cộng hòa Serbia.
Ngày 15 tháng 10 theo giờ địa phương, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Đã tiếp xúc song phương với Chủ tịch EPU Gabriela Cuevas Barron và Phó Chủ tịch Quốc hội Cuba Ana Maria Mari Machado. Tại cuộc tiếp xúc với Chủ tịch.
IPU, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng chúc mừng IPU kỷ niệm 130 năm thành lập và phát triển, thể hiện sức sống mạnh mẽ của chủ nghĩa.
Trong hệ thống chính trị, hoạt động ngoại giao nghị viện và hợp tác tại các diễn đàn nghị viện quốc tế đa phương.
Hôm nay, đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với tỉnh ủy Thái Bình.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng cho rằng.
Điểm nổi bật của tỉnh Thái Bình là bước đầu thực hiện nghiêm việc sáp nhập sắp xếp các đơn vị sự nghiệp công lập.
Phù hợp với tình hình địa phương, cơ bản bảo đảm ổn định, không làm ảnh hưởng đến chức năng nhiệm vụ được giao.
Hoàn thành việc xây dựng vị trí việc làm và rà soát cơ cấu lại đội ngũ cán bộ công chức các cấp.
Công tác đào tạo bồi dưỡng và cập nhật kiến thức mới cho cán bộ công chức và đảng viên được quan tâm.
Đồng chí lưu ý, căn cứ vào các quy định của Trung ương và tình hình thực tế ở địa phương.
Thực hiện tốt công tác chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp, trong đó quan tâm đến công tác đào tạo bồi dưỡng.
Luân chuyển, điều động, bổ nhiệm, đánh giá và sắp xếp, bố trí cán bộ gắn với chuẩn bị nhân sự Đại hội Đảng các cấp.
Nhiệm kỳ 2020-2025, rà soát điều chỉnh bổ sung quy hoạch các chức danh cán bộ lãnh đạo, quản lý, bảo đảm số lượng, cơ cấu và chất lượng.
Thưa quý vị, hôm nay Bộ Giao thông Vận tải đã tổ chức tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết số 37 của Bộ Chính trị khóa 9.
Về phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Trung du miền núi Bắc Bộ đến năm hai nghìn ba mươi.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương đã tới dự.
Sau 15 năm thực hiện nghị quyết số 37 về phát triển kết cấu hạ tầng giao thông, bộ mặt hạ tầng giao thông khu vực Trung du miền núi phía Bắc.
Đã có nhiều khởi sắc, bốn tuyến cao tốc đề ra trong nghị quyết và các tuyến quốc lộ kết nối vùng cơ bản đã hoàn thành nâng cấp.
Hệ thống đường sắt đã phát triển vận tải liên vận quốc tế, tuy nhiên tỷ lệ nông thôn tại các tỉnh trung du miền núi phía Bắc còn cao.
Quá trình đô thị hóa chưa nhiều nên việc đầu tư cho kết cấu hạ tầng giao thông rất quan trọng, đặc biệt là giao thông nông thôn và tuyến đường tuần tra biên giới.
Trên cơ sở những kết quả đạt được cũng như những cái nhu cầu đặt ra cho giai đoạn phát triển mới thì chúng ta cũng xem cái phương hướng phát triển giao thông đối với cái khu vực này.
Chúng ta đề xuất với Trung ương.
Những nội dung gì để trên cơ sở đó chúng ta có những cái giải pháp, có những cái kế hoạch tổ chức triển khai trong cái giai đoạn tới.
Trong thời gian tới, nhu cầu phát triển hạ tầng giao thông khu vực rất lớn.
Tuy nhiên, nguồn lực có hạn nên cần sự quyết tâm và chung tay của cả hệ thống chính trị để hạ tầng giao thông thực sự tạo đòn bẩy cho sự phát triển kinh tế xã hội và an ninh quốc phòng tại địa phương.
Thưa quý vị, đầu năm 2021 phải khởi công dự án.
Cảng hàng không quốc tế Long Thành chào mừng Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đây là yêu cầu của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng khi kiểm tra tiến độ giải phóng mặt bằng làm dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành vào ngày hôm nay, 16 tháng 10.
Trước khi làm việc với lãnh đạo tỉnh Đồng Nai, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng và đoàn công tác chính phủ đã đến thị sát khu tái định cư Lộc An Bình Sơn, nghe giới thiệu về thiết kế tổng thể khu tái định cư và gặp gỡ một số người dân trong vùng dự án.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu tỉnh Đồng Nai vận dụng linh hoạt các chính sách để đẩy nhanh tiến độ, giải quyết kịp thời các khiếu nại của người dân, bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Đối với các bộ ngành liên quan, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đề nghị, theo chức năng nhiệm vụ, cần cử cán bộ chuyên trách theo dõi, hướng dẫn, hỗ trợ tỉnh Đồng Nai xây dựng kế hoạch đầu tư dự án cho từng giai đoạn.
Khi dự án được cấp có thẩm quyền phê duyệt, lập tức mua sắm thiết bị, lựa chọn các nhà thầu, phấn đấu đến đầu năm 2021 khởi công giai đoạn 1 dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành để chào mừng Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Công xây dựng nhà máy đốt rác phát điện công suất 2.000 tấn rác một ngày.
Thưa quý vị, một thông tin mà rất nhiều người dân thủ đô quan tâm đó là trong những ngày vừa qua, tại khu vực phía tây nam của thành phố Hà Nội, nước sinh hoạt hàng ngày của người dân bị ô nhiễm nghiêm trọng và không thể sử dụng được.
Và để giải quyết câu chuyện nước sạch cho bà con, thành phố Hà Nội đang cung cấp nước sạch tạm thời và vào các buổi chiều thì cư dân nhiều khu vực lại xếp hàng dài, mệt mỏi chờ nhận nước sạch.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Theo ghi nhận của chúng tôi, hàng ngày cứ vào lúc khoảng 14 giờ đến 15 giờ, người dân khu đô thị HH Linh Đàm lại kéo nhau xuống sân tòa nhà, xếp hàng dài chờ lấy nước sạch do thành phố Hà Nội cung cấp để dùng tạm trong sinh hoạt.
Nhiều người phải bỏ cả công việc ở công sở công ty chỉ để về nhà chờ lấy nước.
Lượng nước mà người dân được cung cấp chỉ đủ để nấu bữa cơm hàng ngày và rửa mặt.
Mặc dù thành phố Hà Nội đã đưa các xe chở téc nước đến để cung cấp cho người dân.
Nhưng do người dân ở khu HH Linh Đàm quá đông, lượng nước trở đến không đủ để đáp ứng nhu cầu của cư dân.
Người dân đang mong mỏi từng giờ về thời gian cấp nước sinh hoạt, bảo đảm vệ sinh an toàn trở lại từ phía cơ quan có thẩm quyền cũng như cơ quan phải chịu trách nhiệm để họ sớm ổn định sinh hoạt.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh đã khởi công nhà máy xử lý rác thải bằng công nghệ đốt rác phát điện có công suất xử lý 2.000 tấn rác một ngày.
đây là nhà máy xử lý rác thải thứ hai áp dụng công nghệ đốt phát điện
Công nghệ đốt phát điện được xây dựng tại thành phố Hồ Chí Minh trong 2 tháng gần đây.
Ưu điểm khép kín từ khâu tiếp nhận đến khâu xả thải cuối cùng, không phát tán mùi hôi, phù hợp với điều kiện rác chưa qua phân loại như hiện nay.
Sau giai đoạn 1, nhà máy sẽ thực hiện tiếp giai đoạn 2 có công suất 3.000 tấn rác trên một ngày. Thời gian xây dựng nhà máy trong 18 tháng.
Đến năm 2020, dự kiến tại tp hcm sẽ triển khai thêm hai nhà máy đốt rác phát điện, nâng tổng công suất xử lý rác lên 9.000 tấn trên một ngày.
Qua đó đáp ứng mục tiêu có 50% khối lượng rác thải được xử lý bằng công nghệ đốt phát điện.
Thưa quý vị, chiều nay mưa vẫn nặng hạt trên địa bàn tỉnh Nghệ An khiến cho giao thông tại thành phố Vinh hỗn loạn, hàng loạt xe bị chết máy do ngập nước.
Nước ngập sâu khiến hàng trăm xe chết máy, người dân cũng bị mắc kẹt cùng với xe trên đường. Tại nhiều tuyến đường, giao thông bị tê liệt hoàn toàn.
Lượng mưa đo được từ 8 giờ đến 9 giờ sáng nay là 80 mm, đạt kỷ lục trong năm.
Trước tình hình này, Công an thành phố Vinh, Công an tỉnh Nghệ An, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đã tổ chức chốt chặn tại các ngã ba, ngã tư nơi ngập sâu, điều tiết, hướng dẫn giúp đỡ người dân tránh khu vực ngập nước, dùng xuồng cứu hộ để di chuyển các xe bị chết máy, mắc kẹt giữa đường.
Thưa quý vị, những ngày qua dư luận tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tỏ ra bất bình trước việc công ty cổ phần du lịch cáp treo Vũng Tàu tập kết nhiều máy móc cơ giới, đổ đất đá san lấp hàng chục nghìn mét vuông bờ biển.
Tại khu vực bãi trước thành phố Vũng Tàu. Trước phản ứng gay gắt của người dân, Ủy ban nhân dân tỉnh đã ra quyết định tạm đình chỉ dự án để rà soát lại.
Theo đó, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu trước mắt yêu cầu chủ đầu tư tạm ngưng thi công ở phía biển, dừng ngay hạng mục đê kè chắn sóng và san lấp mặt bằng cho đến khi có ý kiến khác của tỉnh.
Tỉnh cũng yêu cầu Sở Xây dựng chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan rà soát lại toàn bộ hồ sơ dự án tác động đến các khu vực xung quanh, đặc biệt là môi trường du lịch. Được biết, dự án cụm dịch vụ ga cáp treo và thủy cung Hòn Ngưu.
Tàu nằm trong tổng thể dự án khu du lịch núi lớn núi nhỏ, được Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phê duyệt quy hoạch từ năm 1998.
Chủ đầu tư là công ty cổ phần du lịch cáp treo Vũng Tàu. Dự án có thể được xem là treo từ rất nhiều năm nay.
Tuy nhiên, đến tháng 6 năm 2018, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu lại có quyết định phê duyệt điều chỉnh quy hoạch chi tiết tỷ lệ 1 trên 500, thay thế quyết định từ năm 1998.
Tháng 1 năm 2019, Ủy ban nhân dân tỉnh có quyết định phê duyệt báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Vào tháng 8 năm 2019, Sở Xây dựng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cấp giấy phép xây dựng.
Hôm nay tại tỉnh Thái Nguyên, Đảng ủy Bộ Tư lệnh Quân khu 1 đã tổ chức Đại hội thi đua quyết thắng lực lượng vũ trang Quân khu 1 giai đoạn từ năm 2014 đến năm 2020.
Trong 5 năm qua, phong trào thi đua quyết thắng của lực lượng vũ trang Quân khu 1 được Đảng ủy Bộ Tư lệnh Quân khu, cấp ủy, chỉ huy các cấp quán triệt triển khai thực hiện toàn diện đồng bộ với nhiều chủ trương.
Làm sáng tạo, sát thực, bám sát nhiệm vụ trọng tâm gắn với phong trào thi đua yêu nước của địa phương.
Qua đó làm cho sức mạnh chiến đấu của lực lượng vũ trang quân khu 1 không ngừng nâng lên trong mọi điều kiện hoàn cảnh.
Luôn kiên định vững vàng, trung thành tuyệt đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân, giữ vững bản chất và phát huy truyền thống tốt đẹp của bộ đội Cụ Hồ.
Luôn trung hiếu, tiên phong, đoàn kết, chiến thắng, xây dựng tổ chức Đảng vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức cơ quan, đơn vị vững mạnh toàn diện.
Tăng cường mối quan hệ máu thịt quân dân đoàn kết đồng lòng. Nhân dịp này, nhiều tập thể cá nhân điển hình tiên tiến đã được biểu dương khen thưởng.
Trong phần tin tức quốc tế, Mỹ cáo buộc Thổ Nhĩ Kỳ vi phạm lệnh trừng phạt Iran.
Trung Quốc tăng cường mua nông sản của Mỹ.
Thưa quý vị, nhằm gia tăng sức ép với Thổ Nhĩ Kỳ, các công tố viên Liên bang Mỹ vừa đưa ra cáo buộc hình sự đối với ngân hàng nhà nước Halkbank của Thổ Nhĩ Kỳ.
Vì đã tham gia các giao dịch trị giá hàng tỷ đô la Mỹ, vi phạm lệnh trừng phạt của Mỹ đối với Iran.
Các công tố viên Mỹ buộc tội ngân hàng Home Bank với 6 tội danh lừa đảo, rửa tiền, vi phạm các lệnh trừng phạt chống Iran.
Khi cho phép Iran tiếp cận nhiều quỹ có giá trị gần 20 tỷ đô la và cố tình che giấu nhà chức trách Mỹ về hoạt động này.
Washington cho rằng đây là một trong những hành động vi phạm lệnh trừng phạt Iran nghiêm trọng nhất.
Theo bản cáo trạng, ngân hàng Hôn Banh cùng một số cá nhân và thực thể lợi dụng các công ty bình phong tại Iran, Thổ Nhĩ Kỳ.
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và một số nước khác để né lệnh cấm Iran tiếp cận hệ thống tài chính Mỹ.
Chính hành động này đã cho phép Iran giao dịch với ngân hàng Honbank.
Trong đó có những khoản thu từ việc xuất khẩu dầu khí của Tehran.
Ngoài Halkbank, 9 cá nhân khác của Thổ Nhĩ Kỳ cũng bị buộc tội liên quan đến vụ việc.
Theo Bộ Ngoại giao của Trung Quốc, thì nước này đã bắt đầu thu mua nông sản của Mỹ.
Và sẽ đẩy nhanh sức mua trên cơ sở nhu cầu trong nước theo tính toán định hướng thị trường.
Tính từ đầu năm tới nay, các công ty Trung Quốc đã nhập từ Mỹ 700.000 tấn thịt lợn, 700.000 tấn lúa miến.

Tấn lúa mì và 20 triệu tấn đỗ tương.
Tuy nhiên, những con số mà Bắc Kinh đưa ra không trùng khớp với số liệu do chính phủ Mỹ công bố.
Theo báo cáo của cơ quan thống kê Mỹ, từ tháng 1 đến tháng 8 năm 2015.
Mỹ đã xuất khẩu sang Trung Quốc tổng cộng 628.700 tấn lúa miến và 294.000 tấn thịt lợn.
Bộ Nông nghiệp Mỹ cho biết tính từ đầu năm, Trung Quốc đã nhập khoảng 300.000 tấn thịt lợn của Mỹ.
Và dự kiến còn 135 tấn giao trong năm hai nghìn hai mươi.
Việc Trung Quốc thu mua nông sản Mỹ là một trong những yêu cầu mấu chốt của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Để giải quyết tranh cãi thương mại kéo dài nhiều tháng qua giữa hai nước.
Trong một diễn biến có liên quan, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF vừa đưa ra cảnh báo.
Cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung sẽ làm giảm tốc độ tăng trưởng toàn cầu của năm nay xuống mức 3%.
Mức thấp nhất kể từ cuộc khủng hoảng tài chính năm hai nghìn.
IMF đã hạ dự báo tăng trưởng kinh tế toàn cầu trong năm nay và năm sau xuống mức lần lượt là 3% và ba bốn.
Riêng với Trung Quốc, IMF giảm dự báo tăng trưởng từ 6,2% xuống 6,7.
Một số nền kinh tế lớn khác tại châu Á như Nhật Bản, Ấn Độ cũng như khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone.
Cũng bị hạ dự báo tăng trưởng.
Tuy nhiên, IMF dự báo nền kinh tế Mỹ vẫn là điểm sáng với mức tăng 2,4% và 2,1% lần lượt trong năm nay và năm sau.
Theo IMF, các nhà hoạch định chính sách cần phải thực hiện những bước đi để dỡ bỏ các rào cản thương mại.
Thúc đẩy lòng tin, đầu tư sản xuất và thương mại toàn cầu.
Thưa quý vị, tập đoàn thực phẩm Mốt của Nhật Bản thông báo sẽ tuyển dụng 350 thực tập sinh Việt Nam.
Sang làm việc tại các chuỗi cửa hàng Mos Burger của Nhật Bản tại hãng này trong vòng 4 năm tới.
Mos sẽ liên kết với trường Cao đẳng Du lịch Đà Nẵng để thực hiện chương trình đào tạo mang.
Betonamu Kakozu, gia đình Việt Nam.
Các ứng cử viên sẽ được tham gia chương trình đào tạo tiếng Nhật và kỹ năng nhà hàng trong một năm.
Sau đó sẽ tham gia kỳ thi lấy thị thực lưu trú kỹ năng đặc định trong lĩnh vực nhà hàng.
Mà chính phủ Nhật Bản bắt đầu áp dụng từ tháng 4 năm hai nghìn.
Những người trúng tuyển sẽ được Moss tuyển dụng và làm việc tại các chuỗi nhà hàng của tập đoàn trên khắp nước này.
Mặc dù Moss chưa có mặt tại Việt Nam, nhưng đã có kế hoạch mở công ty liên doanh với một doanh nghiệp Việt Nam trong năm They warn newcomers could also steal jobs from locals.
Do đó, những nhân viên Việt Nam của Musk sau khi hết hạn 5 năm theo tư cách lưu trú kỹ năng đặc định.
Vẫn có thể tiếp tục làm việc cho các cửa hàng Mos Burger mà Mos có thể mở tại Việt Nam.
Hoặc chuỗi 378 cửa hàng Mos Burger đang có mặt ở nhiều nước.
Nhật Bản đang phải vật lộn khắc phục hậu quả nặng nề do trận bão Hagibis đổ bộ vào từ tối ngày 12 tháng 10.
Điều đáng lo ngại trong số các thiệt hại do cơn bão để lại đó là sự biến mất của hàng nghìn túi rác thải.
Nhiễm phóng xạ ở Fukushima.
Bão Hagibis đã tấn công dữ dội vào Nhật Bản hồi cuối tuần qua, ảnh hưởng đến nhiều vùng trên lãnh thổ Nhật Bản.
Bao gồm cả tỉnh Fukushima, nơi xảy ra thảm họa hạt nhân năm 2011.
Hàng nghìn túi đựng chất thải phóng xạ được tạo ra trong quá trình khử nhiễm tại nhà máy điện hạt nhân Fukushima.
Đã bị những trận mưa lớn và lũ cuốn trôi, hiện không rõ tung tích.
Chỉ có 10 túi rác thải phóng xạ được tìm thấy, trong khi 2.700 túi khác vẫn không rõ tung tích.
Những chiếc túi này chứa các loại cây cỏ bị nhiễm xạ và các vật liệu khác.
Theo dự đoán, các túi chất thải phóng xạ rất có thể đã bị cuốn vào một con sông gần đó, cuối cùng chảy ra Thái Bình Dương.
Thưa quý vị, Google vừa công bố điện thoại mới Pixel 4 với công nghệ nhận dạng chuyển động.
Đây là công nghệ sẽ giúp cho khách hàng chỉ cần vẫy tay là có thể hoàn tất thao tác điều khiển.
Pixel 4 được giới thiệu với công nghệ cảm biến chuyển động.
Cho phép một số thao tác điều khiển.
Cơ bản như tắt báo thức, chuyển sang bài hát tiếp theo thông qua việc giơ hoặc vẫy tay.
Ngoài ra, tính năng camera của Pixel 4 cũng được nâng cấp với sự kết hợp giữa ống kính và trí tuệ nhân tạo.
Để tăng độ phóng quang học và cải thiện chất lượng ảnh khi chụp lúc trời tối.
Giá khởi điểm của Pixel 4 là 799 đô la tại thị trường Mỹ và sẽ được bán ra từ ngày 24 tháng 10.
Thiết bị mới này là một phần trong nỗ lực của Google nhằm giành lấy thị phần trong mảng điện thoại thông minh cao cấp.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.